Về sự cố đối với các công trình thủy điện Đắc Ca, Đắc Xin 1 trên địa bàn tỉnh Đắk Nông trong đợt lũ vừa qua.
Có nguy cơ gây mất an toàn đối với bà con các tỉnh Đắk Nông, Bình Phước.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã yêu cầu Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Bộ Xây dựng, Ubnd tỉnh Đắk Nông và các cơ quan liên quan tổ chức kiểm tra công tác quản lý an toàn và vận hành các đập, hồ chứa thủy điện.
Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo xử lý nghiêm các sai phạm nếu có, theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả xử lý trước ngày 10 tháng 9 năm 2015.
Đồng thời, Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông theo chức năng quản lý nhà nước và nhiệm vụ được giao chỉ đạo.
Giám sát chủ các đập hồ chứa nước khẩn trương khắc phục sự cố, triển khai ngay các biện pháp.
Đảm bảo an toàn cho công trình và dân cư vùng hạ du theo đúng quy định.
Ủy ban nhân dân các tỉnh Đắk Nông.
Bình Phước chỉ đạo cơ quan chức năng chủ động xây dựng phương án nhằm bảo đảm an toàn cho dân cư.
Ở vùng hạ du đập thủy điện Đắc Ca, Đắc Xin 1 trong mọi tình huống.